Tối ngày 23 tháng 11, tại di tích Miếu Lãi Lèn, xã Kim Đức, thành phố Việt Trì.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức lễ trao tặng danh hiệu Nghệ nhân hát xoan Phú Thọ lần thứ ba năm 2018.
Bốn nghệ nhân được vinh dự nhận danh hiệu nghệ nhân hát xoan Phú Thọ lần này là những người có uy tín, xuất sắc.
Am hiểu trình diễn nghệ thuật hát xoan Phú Thọ.
Họ đã gắn bó cả cuộc đời trong việc gìn giữ, bảo tồn và phát huy những giá trị của di sản trong suốt những năm qua. Năm.
Năm 2010, từ chỗ chỉ còn 7 nghệ nhân có khả năng truyền dạy di sản, đến nay đã có 68 nghệ nhân có khả năng truyền dạy.
Nghệ nhân hát xoan, 20 nghệ nhân ưu tú, 300 nghệ nhân kế cận, 34 câu lạc bộ hát xoan cấp tỉnh với hơn 1.550 thành viên.